Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc phiên họp thứ 45.
Phát biểu bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị ngay sau khi phiên họp kết thúc.
Các cơ quan của Quốc hội cùng các cơ quan tổ chức hữu quan cần thật sự khẩn trương.
Rà soát kỹ lưỡng và hoàn thiện các bước cuối cùng để các nội dung trình Quốc hội.
Tại kỳ họp sắp tới đạt chất lượng tốt nhất, bảo đảm phục vụ Quốc hội đưa ra những quyết sách đúng đắn, kịp thời, có sự đồng thuận cao.
Trong phiên họp chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc thực hiện triển khai nghị quyết số 88 của Quốc hội.
Về đổi mới chương trình sách giáo khoa giáo dục phổ thông.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ cho biết, sau hai lần tổ chức đấu thầu.
Bộ vẫn chưa thể xây dựng được bộ sách giáo khoa theo yêu cầu của nghị quyết số 8.
Trong khi đó, với chủ trương xã hội hóa, đến nay đã có 5 bộ sách lớp 1 của ba nhà xuất bản uy tín.
Được Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo phê duyệt ban hành sử dụng.
Phục vụ cho năm học 2020-2021 sau khi đã được thẩm định.
Qua thảo luận, nhiều ý kiến cho rằng việc xã hội hóa sách giáo khoa là một xu thế tiến bộ.
Phù hợp với xu thế của thế giới.
Tuy nhiên, Bộ Giáo dục và Đào tạo cần đưa ra những lý do khi thực hiện bộ sách giáo khoa mới của nhà nước còn chậm.
Đồng thời cần quan tâm bình ổn giá sách giáo khoa để không ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Nhất là vùng sâu, vùng xa.